Vẫn còn tồn tại những người còn thiếu trình độ, kỹ năng chuyên môn chưa cao cũng là một trong những khó khăn của Yên Lập trong cải cách hành chính. Bất cập về cái công tác chuyên môn đối với là nhân viên, về chuyên môn thì chưa có, cho nên cái này là lịch sử từ cái 09 để lại. Cho nên qua cái tồn tại này thì chắc là cuối năm 2018 là đối với là nhân viên văn phòng một cửa là chúng tôi cũng hiện nay nói chung là cũng tương đối chuẩn.
Hạn chế về cơ sở vật chất chỉ là một phần, điều quan trọng nhất để thực hiện thành công cải cách thủ tục hành chính vẫn là đội ngũ cán bộ công chức, viên chức, những người trực tiếp tiếp xúc và giải quyết công việc cho người dân.
Với trình độ cán bộ không đồng đều là nguyên nhân chính dẫn đến dịch vụ hành chính công của xã Yên Lập chưa đáp ứng được yêu cầu nguyện vọng của người dân một cách tốt nhất, đôi khi vẫn xảy ra sai sót.

Cũng nằm trong hoàn cảnh tương tự như xã Yên Lập, xã Thượng Bì, huyện Kim Bôi thường xuyên phải di rời cán bộ của bộ phận một cửa ra hội trường để giải quyết thủ tục hành chính vào những ngày đông dân đến giao dịch.
Việc làm thủ công này khiến nhân viên căng thẳng và người dân không hài lòng với chất lượng dịch vụ công khi mà vẫn còn nhiều nhầm lẫn, khiến họ phải đi làm lại giấy tờ, mất nhiều thời gian và công sức đi lại.
trong những ngày mà bà con đến yêu cầu
Đến yêu cầu làm thủ tục hành chính nhiều thì xã phải bố trí lực lượng cán bộ công chức dồn vào để phục vụ bà con dân, và đặc biệt là cái phòng làm việc phải chuyển về hội trường.
Trong quá trình thực hiện thì vẫn đa phần là thực hiện ở trên giấy tờ, công nghệ thì áp dụng cho cái việc thực hiện này là chưa được áp dụng.
Nên trong quá trình thực hiện vẫn xảy ra những cái sai sót, bà con lại hôm sau phải đến làm lại.
Do vậy cái hiệu quả từ cái việc cải cách hành chính.
Là chưa đáp ứng được yêu cầu đề ra.
Việc xử lý thủ tục hành chính ở cơ quan của tôi thì vẫn còn là chủ yếu là trên giấy tờ, chưa được áp dụng nhiều trên máy móc.
Với chất lượng dịch vụ hành chính công chưa tốt, người dân ở xã Thượng Bì mong muốn xã được quan tâm đầu tư cơ sở vật chất.
Cải cách thủ tục hành chính được như một số xã phát triển khác và cấp huyện.
Thấy là thủ tục hồ sơ vẫn còn chậm do điều kiện.
Cơ sở máy móc vật chất vẫn kém nên là chưa đáp ứng được nhu cầu.
Do vậy là tôi cũng mong trong thời gian đến này, ở xã như chúng tôi cũng được hỗ trợ đầu tư vào các trang thiết bị để giúp cho công việc được giải quyết nhanh gọn và kịp thời gian hơn, đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Có một thực tế hiện nay là còn nhiều cán bộ chủ chốt cấp xã tại vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn còn nhận thức chưa đầy đủ về.
Họ cho rằng công tác cải cách hành chính chỉ là việc rút gọn, làm đơn giản hóa các loại văn bản, thủ tục hành chính để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước và tạo thuận lợi cho người dân doanh nghiệp.
Nhưng lại không nắm bắt được hết công tác cải cách hành chính được triển khai với 6 nội dung cơ bản gồm cải cách thủ tục hành chính, thể chế, tổ chức bộ máy hành chính nhà nước, cải cách đổi mới nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, cải cách hành chính công và hiện đại hóa nền hành chính nhà nước.
Còn việc đơn giản hóa các văn bản, thủ tục hành chính cũng như cắt bỏ, giảm các loại phí, lệ phí không cần thiết, minh bạch công khai thủ tục hành chính chỉ là một trong những mục tiêu thuộc nội dung cải cách thủ tục hành chính.
Khó khăn trong nhận thức đúng về cải cách hành chính cộng với khó khăn về cơ sở vật chất, giao thông đi lại khiến nhiều địa phương từ cấp cơ sở không chủ động được trong cải cách hành chính mà phải luôn trông chờ vào sự chỉ đạo từ cấp trên.